Thưa quý vị, truyền thông nhà nước Nga ngày 13 tháng 7 đưa tin Ukraine đã quyết định cắt đứt quan hệ với Triều Tiên.
Sau khi Bình Nhưỡng công nhận hai nước Cộng hòa tự xưng ở khu vực Donbass.
Theo đài Sputnik, Ukraine đã thông báo cắt đứt quan hệ với Triều Tiên.
Vài tiếng sau khi Bình Nhưỡng tuyên bố công nhận Cộng hòa Nhân dân Donetsk tự xưng.
Và Cộng hòa Nhân dân Lugansk tự xưng ở Donbass, miền đông Ukraine.
Trong một thông cáo, Bộ Ngoại giao Ukraine nhấn mạnh rằng.
Kiev coi việc Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên công nhận hai nhà nước Cộng hòa tự xưng ở Donbass là vô hiệu và không có giá trị.
Bộ trên cho biết thêm các mối quan hệ chính trị và kinh tế của nước này với Triều Tiên.
Dù sao cũng đã bị hạn chế do các lệnh trừng phạt được áp dụng đối với quốc gia châu Á này.
Trước đó, nhà lãnh đạo vùng Donetsk thông báo Triều Tiên ngày 13 tháng 7.
Đã công nhận hai nước Cộng hòa Lugansk và Donetsk tự xưng ở miền đông Ukraine.
Đại sứ quán Triều Tiên tại Moscow đã xác nhận thông tin này.